Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, thêm một đối tượng vận chuyển ma túy vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Ngăn chặn một lượng cực lớn ma túy xâm nhập vào đời sống.
Thông tin do Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cung cấp sẽ mở đầu bản tin ngay sau đây.
Cụ thể vào tối qua tại khu vực đường An Dương Vương thuộc tổ 3 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Tẩn Thị Trấn, trú tại xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 10 bánh heroin cùng một số giấy tờ tài liệu có liên quan.
Được đối tượng cất giấu trong một túi sách.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Thu Trang, trú tại phường 5 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Và Nguyễn Văn Nguyên, chú tại xã Quang Thịnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về tội mua bán người.
Qua điều tra được biết Trang sinh sống và làm ăn tại Trung Quốc.
Từ tháng 10 năm 2018, Trang về Việt Nam để tìm phụ nữ Việt dẫn dắt sang Trung Quốc lấy chồng.
Nhằm hưởng tiền hoa hồng.
Qua nhiều mối quan hệ quen biết, Trang đã làm quen với hai cô gái có gia cảnh khó khăn.
Và vẽ ra viễn cảnh tương lai tươi sáng, cuộc sống nhàn hạ khi lấy chồng Trung Quốc.
Nếu lấy chồng Trung Quốc thì mỗi gia đình sẽ được nhận số tiền là 70 triệu đồng.
Sau đó Trang liên hệ với Nguyên bố trí xe ô tô đưa đón, nhà nghỉ và thủ tục giấy tờ xuất cảnh.
Để đưa hai nạn nhân sang bên kia biên giới với mức giá là 10 triệu đồng.
Sáng ngày 7 tháng 10 năm 2018, tại ngã tư Cao Lộc.
Khi cả nhóm đang chuẩn bị đón xe khách để di chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố.
Huỳnh Nam Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển.
Nhà đồng bằng sông Cửu Long MHB.
Cùng với 15 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ năm 2011 đến 2014, Huỳnh Nam Dũng và Nguyễn Phước Hòa, nguyên Tổng Giám đốc MHB.
Thông qua việc họp hội đồng quản lý tài sản nợ, tài sản có của MHB.
Đã thống nhất chủ trương cho phép Sở Giao dịch MHB chuyển 4.975 tỷ đồng cho công ty MHBS.
Để hợp tác đầu tư trái phiếu chính phủ.
Nhưng thực chất là MHBS.
Đem số tiền nói trên gửi tiết kiệm có kỳ hạn tại các chi nhánh MHB.
Và mua trái phiếu chính phủ của chính MHB.
Theo cáo trạng, lợi dụng chức vụ quyền hạn, các cựu lãnh đạo MHB đã lợi dụng sử dụng một.
tỷ đồng để đầu tư trái phiếu, trong đó sử dụng hơn 966 tỷ đồng.
Ký các thỏa thuận hợp tác đầu tư môi giới mua bán trái phiếu chính phủ của chính MHB.
Thông qua các công ty trung gian.
Cáo trạng xác định tổng số tiền gây thiệt hại cho MHB là 349 tỷ đồng.
Trong đó bị can Huỳnh Nam Dũng hưởng lợi 460 triệu đồng.
Các bị can khác hưởng lợi từ 151 đến 930 triệu đồng.
Ba người đàn ông đi xe Hyundai Santa Fe bước xuống rút súng sau khi bị chắn ngang đầu xe.
Nhưng đã bị một nhóm đối tượng xông vào đánh.
Vụ hỗn chiến này đã xảy ra vào chiều qua trên quốc lộ 1A khiến một nạn nhân nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 10 trên quốc lộ 1A.
Đoạn gần khu vực cổng trào xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong lúc chiếc xe Santa Fe mang biển kiểm soát 38A 16477 đang chạy trên đường.
Thì bị xe ô tô bán tải tông vào phía sau hông xe ép dừng lại.
Sau cú va chạm, ba người đàn ông đi trên xe Santa Fe bước xuống.
Một trong số đó rút súng ra thì bị một nhóm người đi trên xe tải xông xuống đánh.
Hai bên xảy ra hỗn chiến, hậu quả là khiến một trong ba người đi trên xe Santa Fe bị chém trọng thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tiến hành điều tra làm rõ.
Bước đầu nhận định nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do mâu thuẫn trong làm ăn.
Liên quan đến vụ việc phóng viên của VTC News bị bảo vệ bãi rác ở Đà Nẵng hành hung, dọa giết khi đang tác nghiệp.
Ban biên tập báo điện tử VTC News đã có công văn đề nghị Công an thành phố Đà Nẵng điều tra làm rõ vụ việc.
Và có hình thức xử lý thích đáng các đối tượng vi phạm.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 15 tháng 10, anh Nguyễn Thanh Ba, phóng viên báo điện tử VTC News.
Cùng với một số đồng nghiệp đi thực tế, thu thập tư liệu phản ánh về tình trạng ô nhiễm môi trường kéo dài.
Tại bãi rác Khánh Sơn, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Sau nửa tiếng tác nghiệp tại hiện trường, phóng viên bị một nhóm khoảng 8 người hành hung, dọa giết và tạm giữ trái phép trong một tiếng đồng hồ.
Sau khi ra khỏi nơi làm việc của bãi rác Khánh Sơn, phóng viên Thanh Ba cùng với đồng nghiệp đã đến trình bày sự việc với công an phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triều.
Ngay trong chiều cùng ngày, công an phường đã phối hợp với công an quận Liên Triều đến hiện trường xác minh.
Sau đó đã mời hai phóng viên và hai người của bãi rác về trụ sở làm việc.
Tại đây, ông Nguyễn Đăng Huy, giám đốc xí nghiệp quản lý bãi rác và xử lý chất thải, công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng.
Cùng với nhân viên bảo vệ là Nguyễn Đức Dương đã thừa nhận hành vi cản trở tác nghiệp và xin lỗi hai phóng viên.
Thông tin mới nhất về vụ trộm hơn 200 cây vàng trên địa bàn thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình cách đây một tháng.
Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Bắt giữ được các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Văn Cửu, Nguyễn Quang Nguyên cùng chú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Qua khai thác ban đầu, Cửu khai nhận vào tối ngày 17 tháng 9, Cửu và Nguyên đã rủ Nguyễn Công Hoan, chú tỉnh Thái Bình.
Đến khu vực phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình thực hiện hành vi đột nhập vào các biệt thự để trộm cắp tài sản. Rạng sáng ngày 18 tháng 9, Cửu đột nhập vào.
Nhà ông Đinh Quang Minh phá kết sắt lấy đi hơn 200 cây vàng. Sau đó Cửu và Nguyên đã tìm gặp đối tượng Phạm Ngọc Luyên để tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Khám xét nhà của Phạm Văn Cửu, cơ quan chức năng đã thu giữ 150 nhẫn vòng tròn nghi là vàng và hơn 400 dây chuyền kim loại màu trắng.
Hiện đối tượng Nguyễn Công Hoan đã bỏ trốn. Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng điều tra truy bắt đối tượng còn lại.
Trong khi đó, tại Quảng Ninh, lợi dụng việc là bảo vệ của công ty cổ phần nhiệt điện Cẩm Phả.
Bốn đối tượng đã thực hiện hành vi đột nhập vào kho vật tư để trộm cắp tài sản.
Bốn đối tượng đã trộm cắp 143 mét dây cáp lõi đồng mới các loại, hơn 963 kg.
Sợi dây đồng đã tháo gỡ từ động cơ, 35 kg cáp đồng lẫn vỏ nhựa và khoảng 1,5 tấn phế liệu.
Ước tính tổng giá trị tài sản khoảng hơn 216 triệu đồng. Tài sản trộm cắp được các đối tượng bán được 22 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Vâng, có thể thấy là tội phạm.
Trộm cắp thì đang hoành hành hoạt động ở khắp mọi địa bàn, chỉ cần có sự sơ hở.
Tâm lý mất cảnh giác sơ hở này thì càng được bộc lộ rõ hơn ở vùng quê.
Và câu chuyện ngay sau đây tại Quảng Ngãi là một ví dụ.
Đi dọc các tuyến đường ở vùng nông thôn hay là miền núi Quảng Ngãi thì đều dễ dàng bắt gặp tình trạng người dân đi làm ruộng hay là lên rẫy.
Để chiếc xe máy của mình ngay bên lề đường mà không cần người trông coi.
Chính thói quen này của người dân đã vô tình tạo điều kiện cho kẻ gian ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Ngày 29 tháng 9, anh Phạm Quốc Sĩ ở thôn 1 xã Nghĩa Sơn, huyện Tư Nghĩa đi thăm đồng.
Cũng như mọi khi, anh Sĩ để xe máy bên lề đường rồi đi vào ruộng lúa của mình.
Khoảng 30 phút sau quay lại, anh Sĩ táo hỏa vì chiếc xe máy của mình đã không cánh mà bay.
So với chỗ lòm nên là không cảnh giác được phương tiện.
Nên là bọn trộm bọn cướp nó dễ thực hiện hành vi trộm xe.
Thời gian qua ở địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, nhất là ở vùng nông thôn và miền núi.
Liên tiếp xảy ra các vụ mất cắp xe máy của bà con.
Hầu hết các trường hợp người dân bị mất xe đều do có thói quen để xe máy bên vệ đường.
Nơi có bóng mát rồi đi vào ruộng, vào rẫy.
Thậm chí có người còn để nguyên chìa khóa trên xe và tài sản trong cốp xe.

về hành vi trộm xe máy
tại cơ quan công an hải khai nhận đã thực hiện trên hai mươi vụ trộm xe máy
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận đã thực hiện trên 20 vụ trộm xe máy.
Ở các huyện Trà Bồng, Sơn Hà, đồng thời lấy đi nhiều tài sản khác của người dân để trong cốp xe.
Qua những vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác trong bảo vệ tài sản của mình.
Không nên để xe dọc đường mà cần gửi vào nhà dân.
Nơi an toàn, có khóa cẩn thận.
Tránh tạo cơ hội cho kẻ gian phạm tội.
Lửa đã bất ngờ bùng phát tại một cửa hàng bán đồ chơi trẻ em.
Trên địa bàn phường 2 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đám cháy xảy ra lúc rạng sáng đã khiến cho nhiều hộ dân xung quanh khu vực hoảng hốt.
Và điện báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Cà Mau đã điều động các xe chữa cháy và phương tiện.
Cùng 60 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Do trong nhà có các vật liệu chủ yếu là đồ chơi trẻ em bằng nhựa.
Nên đám cháy càng bùng phát dữ dội rồi lan sang các hộ dân lân cận.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút sáng, đám cháy mới được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu dụi hoàn toàn một căn nhà.
Phía sau hai căn nhà bên cạnh cũng bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Doãn Thị Liên sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hợp Thành, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi mắt trái.
Đối tượng Nguyễn Duy Xây sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 17, thị trấn Thuận Châu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Lê Thị Trung, sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại phường Đáp Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
và sẽ có phần thưởng cho các đối tượng truy nã
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.